Trầm cảm được xem là một bệnh lý nguy hiểm, không chỉ xảy ra ở người lớn mà còn gặp ở thanh thiếu niên.
Tuy nhiên vì nhiều nguyên do mà thực tế trầm cảm ở thanh thiếu niên chưa được người lớn để ý nhiều.
Mới chỉ là sinh viên năm thứ nhất nhưng đã chọn vừa học vừa đi làm thêm.
Bệnh nhân này không có đủ thời gian để ngủ, em luôn cảm thấy lo lắng, bồn chồn.
Gia đình nhận ra sự khác thường khi mỗi ngày em càng có sự thay đổi trong sinh hoạt và hành vi.
Theo một báo cáo của Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai, Việt Nam có hơn 40.000 người tự tử do trầm cảm.
Ở lứa tuổi học sinh, sinh viên, tỷ lệ mắc bệnh trầm cảm cao hơn so với nhóm quần thể chung từ 4% đến 6%.
Tỷ lệ này ở độ tuổi thanh thiếu niên cao hơn theo các chuyên gia là do ảnh hưởng của Internet, chất kích thích và nhiều nguyên nhân khác.
Sinh lý học của cái người, các cái cháu ở vị thành niên thì não bộ chưa phát triển đầy đủ.
Các cái tư tưởng, cảm xúc, hành vi, đặc biệt là tư duy của các cháu cũng chưa phát triển đầy đủ để trở thành con người trưởng thành.
Do vậy dễ tác động bởi các cái yếu tố bên ngoài. Từ những yếu tố bên ngoài đó sẽ dẫn đến những cái biểu hiện rối loạn cảm xúc hành vi và những cái hành vi tự sát.
Trầm cảm sẽ có những dấu hiệu ban đầu, nếu phát hiện sớm, bệnh nhân sẽ được điều trị, điều chỉnh kịp thời.
Đối với trẻ nhỏ thì thường người ta sẽ có những biểu hiện là rối loạn giấc ngủ, thu mình lại, khóc lóc, không có sự theo dõi chặt chẽ của gia đình.
Thì các cái triệu chứng đó sẽ dàn trải.
Và xuất hiện kéo dài, làm các rối loạn sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Kết quả học tập thì thuyên giảm, rồi cháu không giao tiếp với các bạn bè, cũng như là hay có những cái bùng nổ về cảm xúc, rồi giận hờn.
Trầm cảm có thể dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng, không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe, sự phát triển của các em.
Mà còn tác động trực tiếp đến học tập và tương lai của thanh thiếu niên.
Vì vậy cần có sự quan tâm và phối hợp thường xuyên của gia đình và nhà trường.
Giáo dục và đồng hành.